Sáng ngày 24 tháng 3, Bệnh viện Chợ Rẫy cho biết vừa kích hoạt khẩn tìm nguồn máu hiếm, cứu kịp thời một người đàn ông người nước ngoài.
Nguồn máu này chỉ chiếm khoảng 0,1% dân số Việt Nam.
Bệnh nhân là ông PB, 64 tuổi, quốc tịch Anh, mang máu hiếm, được đưa vào cấp cứu trong tình trạng chảy máu răng, máu mũi, bầm dập dạng chấm, xuất huyết hai chân.
Các bác sĩ xác định bệnh nhân bị giảm tiểu cầu miễn dịch trên nền bệnh tăng huyết áp và có nguy cơ xuất huyết não, cần được truyền tiểu cầu khẩn cấp.
Do người đàn ông có nhóm máu ô trừ nên việc lựa chọn tiểu cầu phù hợp truyền là cực kỳ khó khăn vì nhóm máu này chiếm khoảng 0,1% dân số Việt Nam.
Đồng thời, trong kho dự trữ máu của bệnh viện lúc này vừa hết chế phẩm tiểu cầu ô trừ.
Trước tình trạng nguy cấp của bệnh nhân, Trung tâm truyền máu Bệnh viện Chợ Rẫy đã khởi động quy trình khẩn cấp, nhanh chóng liên lạc với hai đơn vị là Câu lạc bộ Hiến máu Tp Hcm.
Thuộc Trung tâm Hiến máu Nhân đạo Tp hcm và câu lạc bộ nhóm máu hiếm miền Nam để huy động nguồn hiến tiểu cầu.
Và chỉ sau khoảng gần 10 tiếng triển khai quy trình báo động đỏ từ 8 giờ đến 17 giờ 30.
Có 6 thành viên trong hai câu lạc bộ đã đến bệnh viện Chợ Rẫy tham gia vào quá trình chung tay cứu người.
Ba chế phẩm tiểu cầu nhóm ô trừ của ba người đạt tiêu chuẩn đã được sản xuất khẩn cấp và truyền an toàn, kịp thời cứu sống bệnh nhân.
Với sự hội chẩn chuyên sâu, lựa chọn phương án điều trị phù hợp, các bác sĩ kịp thời truyền tiểu cầu hiếm cứu ông B qua nguy cấp.
Hồi phục sức khỏe, ông B đã gửi lời tri ân đến những người đã nỗ lực cứu sống mình.
Cảm ơn những người hiến tiểu cầu cũng như đội ngũ nhân viên y tế đã kịp thời cứu giúp tôi qua nguy cấp và khỏe mạnh như hôm nay.
Câu chuyện của bệnh nhân PAB là minh chứng cho sức mạnh tinh thần hiến máu cứu người, tương thân tương ái.
Đây cũng là lời nhắc nhở về giá trị của việc hiến máu tình nguyện, một hành động cao đẹp có thể mang lại sự sống cho người bệnh, đặc biệt trong những trường hợp cấp cứu khẩn cấp.